Thưa quý vị và các bạn, thiên nhiên ưu đãi cho Thanh Hóa đường bờ biển dài hơn 100 km.
Với sản vật dồi dào, biển không chỉ nuôi sống bao thế hệ ngư dân mà còn hình thành nên những xóm vạn chài mang đậm dấu ấn văn hóa và lịch sử.
Nhiều vùng biển xứ Thanh với vẻ đẹp thiên nhiên kỳ thú đã trở thành những khu du lịch nổi tiếng khắp trong và ngoài nước, gọi mời du khách gần xa về với đất này.
Mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu vẻ đẹp trong dòng chảy văn hóa lịch sử của vùng biển xứ Thanh qua phóng sự Xứ Thanh biển hát.
Thiên nhiên ưu đãi cho Thanh Hóa đường bờ biển dài hơn 100 km.
Với sản vật dồi dào, biển không chỉ nuôi sống bao thế hệ ngư dân mà còn hình thành nên những xóm vạn chài mang đậm dấu ấn văn hóa và lịch sử.
Nhiều vùng biển xứ Thanh với vẻ đẹp thiên nhiên kỳ thú đã trở thành những khu du lịch nổi tiếng khắp trong và ngoài nước, gọi mời du khách gần xa về với đất này để tận hưởng làn nước mát lành và lắng nghe khúc hoan ca được cất lên từ biển.
Không phải ngẫu nhiên, Sầm Sơn được mệnh danh là thiên đường mùa hạ, với bờ biển dài thẳng mịn, nằm dưới chân dãy Trường Lệ xanh biếc.
Sầm Sơn mang vẻ đẹp căng tràn sức sống, vẻ đẹp thiên nhiên của Sầm Sơn làm say đắm lòng du khách, còn vẻ đẹp văn hóa tạo nên chiều sâu lịch sử cho thành phố này.
sầm sơn có một quần đường
Có một quần thể di tích danh thắng đa dạng và độc đáo với hàng chục đền, chùa, miếu mạo, công trình lịch sử mang đậm dấu ấn thời gian.
Đền Độc Cước là một trong những di tích tâm linh tiêu biểu nhất của Sầm Sơn.
Đền nằm trên hòn Cổ Dài, thuộc dãy núi Trường Lệ, thờ thần Độc Cước, vị thần linh thiêng trong tín ngưỡng của người dân vùng biển.
Người đã xẻ đôi thân mình, xua đuổi quỷ dữ.

đền độc cước là một trong những di tích tâm linh tiêu biểu nhất của sầm sơn
Nằm trên đỉnh hòn Đầu Voi ở phía tây nam dãy Trường Lệ, đền Cô Tiên là một trong những công trình kiến trúc tiêu biểu cho tín ngưỡng thờ mẫu của người xứ Thanh.
Trong đấu tranh bảo vệ Tổ quốc, Sầm Sơn vinh dự được đón Chủ tịch Hồ Chí Minh về thăm.
Đã gần 60 năm trôi qua kể từ ngày Bác tới nơi này, nhưng cho đến hôm nay, dấu chân người dường như vẫn còn hằn in trên cát mịn Sầm Sơn.
Lời dạy của người mãi vọng vang trong tâm khảm của người dân xứ biển, trở thành nguồn động lực để Sầm Sơn nỗ lực phấn đấu, xây dựng thành phố quê hương trở thành đô thị du lịch phát triển.
Ngày 19 tháng 4 năm 2017, Sầm Sơn chính thức trở thành thành phố trực thuộc tỉnh Thanh Hóa.
Đây là dấu mốc quan trọng, tạo đà để Sầm Sơn tiếp tục vươn mình, trở thành một đô thị du lịch năng động và phát triển.
Sự đổi thay nhanh chóng về cơ sở hạ tầng, sự cải thiện không ngừng về chất lượng dịch vụ, sự đồng lòng của các cấp chính quyền và người dân địa phương đã đưa Sầm Sơn trở thành điểm sáng du lịch nổi bật trong cả nước.
Tháng 4 hàng năm, lễ hội du lịch biển được tổ chức.
Trở thành một thứ đặc sản văn hóa của Sầm Sơn, thu hút du khách muôn phương về với nơi này.
Năm nay, khởi đầu mùa du lịch, Sầm Sơn tổ chức thành công lễ hội tình yêu Hòn Trống Mái lần thứ nhất.
Suốt từ mùng 5 đến mùng 7 tháng 4, khoảng thời gian diễn ra lễ hội, khuôn viên Hòn Trống Mái trở nên sôi động và rực rỡ sắc màu.
Nhiều hoạt động sự kiện văn hóa.
Đồng loạt được tổ chức, thu hút hàng ngàn du khách và người dân địa phương tham dự. Khi con người không nhìn thấy vẻ đẹp,
Sau lễ hội tình yêu Hòn Trống Mái là lễ hội du lịch biển Sầm Sơn 2019 với chủ đề Sắc màu biển ngọc.
Trải qua hàng chục lần tổ chức, lễ hội du lịch biển Sầm Sơn đã trở thành một sự kiện văn hóa lớn, đặc sắc không chỉ với người dân Sầm Sơn.
Mà còn với người dân xứ Thanh và cả nước.
Qua các năm, với quy mô ngày càng được mở rộng, nội dung ngày càng phong phú, đặc sắc, lễ hội du lịch biển Sầm Sơn trở thành điểm nhấn văn hóa tiêu biểu trong mùa du lịch.
Ngoài Sầm Sơn, với lịch sử phát triển hàng trăm năm, xứ Thanh còn có nhiều bãi biển đẹp đang chuyển mình thành khu du lịch mới.
Hải Tiến là bãi biển nằm trải dài trên địa phận xã Hoằng Hải, Hoằng Tiến, Hoằng Thanh và Hoằng Trường thuộc huyện Hoằng Hóa.
Với chiều dài khoảng 2 km, bãi biển Hải Tiến làm say đắm lòng du khách bởi bờ cát mịn và sóng vỗ êm dịu, hiền hòa.
Khoảng chục năm về trước, biển Hải Tiến vẫn là vùng đất hoang sơ với vẻ đẹp giản dị và mộc mạc.
Thế nhưng sau 10 năm, Hải Tiến đã thay.
Da đổi thịt, nhiều công trình du lịch quy mô, bề thế được xây dựng với không gian thoáng đãng, gần gũi với thiên nhiên.
Khi đến với Hải Tiến, du khách có thể được trải nghiệm nhiều hoạt động thú vị như nghỉ dưỡng sinh thái, tắm biển, tham quan du lịch văn hóa và vui chơi giải trí.
Ngoài ra, biển Hải Tiến còn nằm ở vị trí trung tâm với nhiều công trình lịch sử xung quanh như đền thờ Tô Hiến Thành.
Đền thờ Trạng Quỳnh, chùa Vĩnh Gia tạo nên một không gian tâm linh mang đậm sắc màu văn hóa.
Với sự phát triển nhanh chóng, Hải Tiến đang khẳng định vị thế của một vùng du lịch mới nổi, đầy tiềm năng, vươn cao, bay xa của xứ Thanh trong tương lai.
Rời Hải Tiến, chúng tôi đến với biển Hải Hòa.
bãi biển hải hòa
Bãi biển Hải Hòa.
Nằm chủ yếu trên địa phận hai thôn Đông Hải và Giang Sơn thuộc xã Hải Hòa, huyện Tĩnh Gia.
Bãi biển chạy dài gần 20 km, mang vẻ đẹp hoang sơ, có bãi tắm đẹp, rộng và bằng phẳng.
Đi dọc bờ biển Hải Hòa, có thể nhìn ra biển Đông lộng gió.
Điểm thú vị nhất khi đến với Hải Hòa là vào mỗi sáng, bãi biển lại rộn ràng với hoạt động đánh bắt hải sản của bà con.
Dân.
Kéo lưới là nghề truyền thống của người dân Hải Hòa.
Vào mùa cá, hoạt động đánh bắt có thể diễn ra từ 1 đến 2 giờ sáng và kéo dài đến hết ngày.
Lưới của ngư dân được thả cách bờ chỉ khoảng 300 mét.
Do đó, hải sản đánh bắt được vô cùng tươi ngon bổ dưỡng.
Trong một chuyến đi đánh cá thì các bác có thu hoạch được nhiều không ạ?
Nếu như nhiều nợ.
Là có thể vài tấn, tấn cũng có, 5 tạ, 3 tạ cũng có. Cá mực và nói chung là mà khách du lịch thì người ta thích cái nghề đi đánh bắt nên là họ mua họ ăn.
Khách ở đây chơi là họ mua ăn là ăn có đầy đủ.
Mà họ sẽ thích nhất là cái cá mình đánh bắt vào đây này.
Hiện nay, trên bãi biển Hải Hòa, cơ sở hạ tầng phục vụ du lịch đang được xây dựng.
Nhiều khách sạn, nhà nghỉ quy mô đã tạo cơ sở lưu trú.
Ổn định cho du khách.
Sự ra đời của các công trình này đang dần làm thay đổi bộ mặt khu du lịch, thu hút du khách đến với biển Hải Hòa ngày càng đông.
Chúng tôi cũng phải có thể thay đổi trang thiết bị, thay đổi phòng ốc, phải chỉnh trang lại phòng ốc.
Thay đổi lại tất cả các thiết bị điện tử trong phòng để làm sao đáp ứng nhu cầu của khách du lịch ngày càng cao và nâng tầm cao mới.
Đối với.
Khu du lịch biển Hải Hòa.
Cách Hải Hòa chỉ vài chục km là bãi Đông, một trong những bãi biển đẹp và hoang sơ nhất của Tĩnh Gia.
Bãi Đông thuộc xã đảo Nghi Sơn gần như tách biệt với đất liền.
Bờ biển nơi này mang vẻ đẹp đặc trưng, cát vàng, mịn, hòa cùng sắc biển trong xanh.
Ven bờ có nhiều gành đá nhấp nhô tạo nên cảnh quan độc đáo.
Ngay trên những gành đá này.
Nhiều khu lưu trú hiện đại được xây dựng với thiết kế gần gũi với thiên nhiên.
Bên trong là căn phòng đầy đủ tiện nghi, bên ngoài là bãi biển hoang sơ, tạo nên một không gian cực kỳ thơ mộng.
Trên vùng đồi bao quanh bãi biển, nhiều công trình phục vụ du lịch hiện đại đã và đang được xây dựng.
Làm tiền đề để trong thời gian tới, Bãi Đông trở thành địa điểm hút khách du lịch gần xa.
Từ Tĩnh Gia ngược về Quảng Xương, du khách có thể bắt gặp không gian thoáng đãng của biển Tiên Trang.
Bãi biển Tiên Trang vốn là vùng bãi ngang, có đường bờ biển dài, thoai thoải, thuận tiện cho hoạt động khai thác du lịch.
Với vị trí tiếp giáp với thành phố Thanh Hóa, hạ tầng giao thông thuận tiện.
Bãi biển Tiên Trang được xem là một trong những viên ngọc mới nổi của du lịch biển xứ Thanh. So với.

Sô Tô thì ở đây trở thành một đô thị du lịch mà nghiêng về du lịch sinh thái, có nghĩa là các không gian để lại cho sinh thái.
mọi người phục vụ cũng rất là tận tình rất là thân thiện mình nghĩ mình sẽ có lần thứ hai đến đây

nghiêng về du lịch sinh thái có nghĩa là các không gian để lại cho sinh thái tương đối lớn